Với hành vi trộm cắp tài sản, ba đối tượng gồm Tạ Tấn Tài, Phạm Hải Phong và Trần Huỳnh Cung Trương.
Cùng chú tại tỉnh Bến Tre đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam để phục vụ điều tra.
Vào trưa ngày 20 tháng 6, Trương rủ Phong đi trộm cắp tài sản.
Phong chở Trương đến nhà Tài ở xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre.
Sau đó cả ba đến nhà trọ Thành Đạt ở xã Sơn Đông thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Các đối tượng đã lấy trộm hai xe máy đem bán được 12 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Tại cơ quan công an, cả ba đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Dạng sáng nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại chợ Đọ Xá, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Khiến 120 gian hàng và 4 kiosk bị thiêu dụi hoàn toàn.
Cụ thể vào lúc 0 giờ 40 phút sáng nay, người dân và ban quản lý chợ Đọ Xá phát hiện đám cháy bùng phát.
Tại một kiosk trong chợ rồi nhanh chóng lan sang các kiosk khác.
Nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy của tỉnh Bắc Ninh đã huy động 12 xe chuyên dụng.
Và hơn 100 cán bộ chiến sĩ đến dập lửa.
Sau 3 tiếng đồng hồ, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn, không cháy sang các khu vực xung quanh.
Vụ hỏa hoạn khiến 120 gian hàng và 4 kiosk với tổng diện tích 1.500 m hai bị thiêu rụi.
Gây thiệt hại ước tính hàng chục tỷ đồng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Hai lần tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Huỳnh Kim Chi, chủ tiệm vàng ở chợ Trà La thuộc huyện Đầm Rơi.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố bắt tạm giam.
Theo hồ sơ vụ án, sau khi nhóm đối tượng gồm Lê Hoàng Nam và Nguyễn Văn Bé.
Cùng chú huyện Cái Nước, Lâm Văn Lam chú huyện Đầm Rơi và Nguyễn Thanh Giang.
Chú tại huyện Trần Văn Thời, đột nhập vào tiệm vàng Thanh Hùng.
Thuộc huyện Nam Căn lấy trộm khoảng 14 lượng vàng 18 k, 8 chỉ vàng 24 k và hơn 4 triệu đồng tiền mặt.
Còn tại tiệm vàng Kha Ly ở huyện Đầm Rơi, các đối tượng đã lấy trộm khoảng 20 lượng vàng 24K.
Và 40 lượng vàng 18 k. Sang sau đó đã mang số tăng vật nói trên đến bán lại cho Huỳnh Kim Chi.
Với thỏa thuận khi Chi bán được số vàng trên thì mới trả tiền.
Trì đã hai lần mang số vàng đến tiệm vàng tại thành phố Cà Mau bán được trên 880 triệu đồng.
Và đưa cho Sang gần 790 triệu đồng.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đã hoàn tất điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị truy tố Nhâm Hoàng Khang, trú tại quận Tân Bình về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an nhận được đơn tố cáo Nhâm Hoàng Khang.
Đã đột nhập nắm các dữ liệu bằng chứng của một trang web cờ bạc.
Rồi quay sang đe dọa sẽ tố cáo các sai phạm đến cơ quan chức năng.
Khang buộc chủ nhân trang web sai phạm nói trên phải chuyển 500 triệu đồng vào tài khoản cho mình.
Sau nhiều lần bàn bạc, Khang đồng ý nhận 400 triệu đồng và tiền đã được chuyển.
Từ đơn tố cáo tháng 7 năm 2021.
Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Xác minh làm rõ nội dung trên.
Sau đó cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Khang khi đang ở thành phố Cần Thơ.
Sau đó Bộ Công an đã chuyển hồ sơ vụ án đến cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh để điều tra.
Nhâm Hoàng Khang sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, được biết đến là lập trình viên nổi tiếng.
Vào đầu năm 2021, Khang gây chú ý vì liên quan vụ ồn ào trên mạng xã hội với những tuyên bố lấy được sao kê tài khoản ngân hàng của các cá nhân, quỹ từ thiện liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa phát hiện và tạm giữ số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ tại một điểm giao nhận hàng hóa trên đường Phạm Cự Lượng, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Tổ công tác đã phát hiện trên 36.970 đơn vị sản phẩm hàng hóa gồm thuốc tây, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, hóa chất, linh kiện điện tử.
Thời điểm kiểm tra, quản lý của điểm giao nhận hàng hóa trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Sáng nay, tại phiên tòa xét xử sơ thẩm 14 bị cáo trong vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng.
Tiếp tục với phần xét hỏi.
Làm rõ hành vi nhận hối lộ của các bị cáo để tạo điều kiện cho hành vi buôn lậu xăng trên biển được chót lọt, không bị phát hiện, bắt giữ và xử lý.
Tại phiên tòa, nhóm bị cáo gồm Nguyễn Thế Anh, cựu đại tá, chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Và Nguyễn Văn An, em họ của bị cáo Thế Anh, tiếp tục không thừa nhận hành vi nhận hối lộ.
Bị cáo Thế Anh phủ nhận không quen biết Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh.
Mặc dù Hữu có mặt tại phiên tòa, khai đã gặp trực tiếp Thế Anh hai lần để thỏa thuận nhờ giúp đỡ trong việc buôn lậu xăng.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Thế Anh bị truy tố về hai tội nhận hối lộ và tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Theo cáo trạng, vào tháng 9 năm 2019, sau khi cấu kết với một số đối tượng vận chuyển xăng lậu sang Campuchia bán kiếm lời.
Hữu đặt vấn đề buôn lậu xăng nhờ Thế Anh giúp đỡ.
Theo thỏa thuận, mỗi tháng Hữu sẽ chi cho Thế Anh 30.000 đô la Mỹ và 100 triệu đồng.
Đến đầu năm 2020, Hữu tiếp tục đặt vấn đề về việc vận chuyển xăng nhập lậu để tiêu thụ ở nước ngoài.
Và nhờ Thế Anh giúp đỡ, bị cáo Thế Anh đồng ý và yêu cầu Hữu chi tiền cho cấp trên và một số lực lượng khác nữa.
với số tiền mỗi tháng là 60.000 usd và 950 triệu đồng.
Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Huỳnh Minh Dương, chú tại huyện Eak, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Vào tối ngày 21 tháng 9 năm 2021, Dương mang theo dao đến một quán nhậu ở thị trấn Ea Ca.
Tại đây Dương nhìn thấy cậu ruột xảy ra mâu thuẫn với Huỳnh Văn Tây và nhớ lại chuyện 10 ngày trước mình cũng bị Tây đánh.
Nên đối tượng đã cầm dao đâm nhiều nhát khiến Tây tử vong.
Ngày 28 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt Huỳnh Minh Dương 20 năm tù giam về tội giết người.
Sau đó Dương có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tuy nhiên, tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo, tuyên y án cấp sơ thẩm.
Chủ tịch nước vừa ký quyết định truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho Đại úy Hoàng Văn Yên.
Nguyên Phó trưởng Công an xã Khánh Thành, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Sáng nay, tại lễ truy điệu và an táng Đại úy Hoàng Văn Yên, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước.
Lãnh đạo Công an tỉnh Khánh Hòa đã trao quyết định của Chủ tịch nước.
Về việc truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba cho Đại úy Hoàng Văn Yên.
Sinh năm 1984, nguyên Phó trưởng Công an xã Khánh Thành, huyện Khánh Vĩnh.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong huấn luyện phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Trước đó vào tối ngày 9 tháng 7, khi đang trên đường làm nhiệm vụ.
Đồng chí Hoàng Văn Yên đã bị một đối tượng phạm tội đuổi theo phía sau.
Và dùng dao đâm nhiều nhát dẫn đến tử vong.
Ngày 10 tháng 7, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Hoàng Văn Yên.
Thời gian qua, nhiều vụ án mạng xảy ra xuất phát chủ yếu từ nguyên nhân xã hội.
Có những vụ việc bắt nguồn từ những mâu thuẫn nhất thời bộc phát.
Nhưng cũng có những vụ án bắt nguồn từ mâu thuẫn dai dẳng kéo dài.
Dẫn đến xung đột rồi xảy ra án mạng.
Một số vụ án xảy ra trên địa bàn tỉnh Đồng Nai gần đây.
Tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo về sự gia tăng sử dụng vũ lực để giải quyết mâu thuẫn.
Chỉ vì mâu thuẫn từ tiếng nẹt bô xe máy, đối tượng Dương Thanh Sang, 18 tuổi.
Chú ở phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã mang tội giết người.
Trước đó, Sang cùng 17 người khác cùng trang lứa dùng súng tự chế, dao, mã tấu, bom xăng.
Đi hỗn chiến với một nhóm khác.
Hậu quả làm Phan Lê Thanh Sang bị nhóm của Dương Thanh Sang dùng súng bắn gục tại chỗ. Tầm em không nhớ rồi, mắt em mờ, lúc đó em say rồi. Nên Kiệt nó có kêu.
Sau khi gây án, các đối tượng trong cả hai băng nhóm đã bỏ trốn.
Tuy nhiên qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp 12 đối tượng.
Để điều tra về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng.
Qua vụ án này thì cơ quan điều tra xác định là đây là mâu thuẫn bộc phát của hai nhóm thanh thiếu niên.
Trong quá trình lưu thông trên đường.
Chưa phát hiện có dấu hiệu băng nhóm tội phạm có tổ chức hoạt động trên địa bàn trong một thời gian dài.
Ra mâu thuẫn bộc phát.
Chúng tôi đang tập trung điều tra làm rõ xem còn đồng phạm hay không để truy bắt, để xử lý.
Đồng thời là xác định là làm rõ cái nguồn gốc của cái khẩu súng tự chế mà đối tượng sử dụng.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai xảy ra gần 10 vụ gây rối trật tự công cộng.
Đối tượng gây án phần lớn đang trong độ tuổi thanh thiếu niên, sử dụng hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn.
Trong đó có tới khoảng 6 vụ, các đối tượng đều sử dụng súng, dao, mã tấu, bom xăng để đánh nhau.
Công tác giáo dục quản lý con em của mình cùng với chính quyền địa phương, cùng với nhà trường cơ sở.
Để giáo dục con em của mình trong quá trình kết bạn với nhau.
Kịp thời phát hiện ra những cái mâu thuẫn trong cái quan hệ bạn bè để có giáo dục, để có uốn nắn.
Đồng thời rằng là nếu như phát hiện những cái biểu hiện nó bất thường trong con em của mình.
Thì cũng có cái trao đổi với lực lượng công an cấp phường xã.
Để hạn chế các vụ việc tương tự xảy ra, ngoài công tác tuyên truyền phòng ngừa của lực lượng công an.
Tại địa phương cần quan tâm hơn nữa công tác tuyên truyền vận động và hướng dẫn các gia đình, mỗi người dân.
Ý thức chấp hành pháp luật, nâng cao kiến thức, kỹ năng trong giải quyết xung đột, mâu thuẫn hàng ngày.
Không để mâu thuẫn lên đỉnh điểm, tránh những hậu quả đáng tiếc cho bản thân và gia đình.
Làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự của địa phương.
Từng có nhiều tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng Trần Đình Hiệp trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Và Nguyễn Văn Dương chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Đã cấu kết với nhau thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên toàn địa bàn thành phố thời gian qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 3 tháng đối với hai đối tượng.
Vẫn về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó Hiệp và Dương bàn bạc cùng nhau đi thực hiện trộm cắp xe máy.
Từ tháng 5 đến tháng 6 năm 2022.
Các đối tượng thường giảo quanh các khu dân cư.
Nơi tập trung nhiều khu trọ của công nhân, sinh viên trên địa bàn thành phố để trộm cắp.
Đến thời điểm bị phát hiện, Dương và Hiệp đã cùng nhau thực hiện chót lọt 7 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn quận Thanh Khê, tổng giá trị gần 140 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, cả hai thừa nhận với thủ đoạn tương tự.
Đã thực hiện thêm 5 vụ trộm cắp khác trên địa bàn các quận Liên Chiểu và Cẩm Lệ.
Hiện công an quận Thanh Khê đang tiếp tục mở rộng điều tra để xác định bị hại có liên quan.
Công an quận 8 tp Hồ Chí Minh đang truy bắt đối tượng truy nã La Chí Vinh.
Sinh năm 1978, quê quán Trung Quốc.
Trú tại phường 10 quận 8 tp Hcm về tội không chấp hành án phạt tù.
Công an quận 8 tp Hcm đề nghị thân nhân gia đình đối tượng trên.
Có trách nhiệm giải thích cho người bị truy nã ra đầu thú.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Mọi công dân khi phát hiện đối tượng truy nã trên.
Hoặc có thông tin liên quan về đối tượng.
Thì báo ngay đến đội cảnh sát hình sự công an quận 8 tp hcm.
Theo địa chỉ 993 Phạm Thế Hiển, phường 5, quận 8, tp Hcm.
gặp cán bộ đặng đức huy số điện thoại chín trăm linh chín năm mươi năm ba nghìn sáu trăm mười sáu
Hoặc báo ngay cho cơ quan công an, ủy ban nhân dân nơi gần nhất để xử lý.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Huỳnh Thị Ngân Trang.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại phường 5, quận 11, tp hcm.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m49 và có sẹo chấm cách 1,5 cm sau cánh mũi trái.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Vĩnh Yên và công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại khu 5, phường Tiền Châu.
Thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Huy Lâm.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại tổ 11 ấp 2 xã Suối Ngô.
Huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng. Tuyệt đối không.
Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.